Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Võ Hoàng Thơ, 36 tuổi, trú tại phường An Hòa, quận Ninh Kiều.
Về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo cơ quan điều tra, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Cần Thơ.
Phát hiện tài khoản Facebook Minh Long do Võ Hoàng Thơ làm chủ đã đăng tải 47 bài viết có nội dung.
Sai sự thật, nói xấu Đảng, nhà nước, đi ngược lại với chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Kết quả giám định 47 bài viết của Võ Hoàng Thơ, cơ quan chức năng xác định các bài viết đều thể hiện tiêu cực.
Xuyên tạc, đả kích, nói xấu, chống phá, xúc phạm danh dự, uy tín lãnh đạo của Đảng, nhà nước.
Phá hoại khối đại đoàn kết toàn dân tộc, gây mâu thuẫn trong các mặt đời sống xã hội.
Các bài viết đã truyền bá tư tưởng chống đối, phản động, kích động, kêu gọi các thành phần xấu bất mãn.
Chống phá Đảng, nhà nước. Cơ quan điều tra xác định Võ Hoàng Thơ đã có hành vi lợi dụng quyền tự do ngôn luận.
Để đăng tải, chia sẻ trên mạng xã hội Facebook nhiều bài viết có nội dung xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức đảng, xâm phạm đến danh dự uy tín của các cá nhân là cán bộ lãnh đạo Đảng, nhà nước.
Tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Nghệ An đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Văn Đồng.
Trú tại khối 1 thị trấn Đô Lương cầm đầu, điều hành một sới bạc quy mô lớn trên địa bàn huyện Đô Lương.
Trước đó vào ngày 30 tháng 9, hơn 50 cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An.
Đã đột kích sới bạc tại khu vực xóm 6 xã Tràng Sơn, huyện Đô Lương, bắt giữ 23 đối tượng.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc, thu giữ 700 triệu đồng, 5 xe ô tô, 16 xe mô tô. Sới bạc này nằm trong trại gà của Nguyễn Văn Đồng. Tuy nhiên, khi triệt phá sới bạc thì Đồng đã bỏ trốn.
Liên quan đến việc triệt phá sới bạc trên, đến sáng ngày 3 tháng 10, Công an tỉnh Nghệ An.
Đã tổ chức khám xét chỗ ở của 6 đối tượng tại thị trấn Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Đây là các đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc đã bị bắt giữ.
Quá trình khám xét, lực lượng công an thu giữ một dao, một kiếm, một còng số 8, một súng hơi nén bắn đạn trì.
Biết không thể trốn thoát, vào chiều ngày 6 tháng 10, Nguyễn Văn Đồng đã đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An.
Để đầu thú, thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Mọi hoạt động của sới bạc đều do đối tượng Đồng điều hành từ xa, tổ chức đánh bạc theo sự sắp xếp của Đồng.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh, việc đi lại của người dân khó khăn hơn nên số lượng tồn đọng.
Các trường hợp bị phát hiện vi phạm giao thông qua hệ thống camera chưa được xử lý là rất lớn.
Vì vậy, sau khi thành phố Hà Nội nới lỏng biện pháp giãn cách xã hội.
Thì nhiều điểm xử lý vi phạm giao thông đã ghi nhận số lượng người đến giải quyết tăng đột biến.
Các lực lượng chức năng khuyến cáo người dân là hãy tìm hiểu rõ quy trình.
Và kiểm tra lỗi chưa xử lý trên hệ thống để tránh bị chặn đăng kiểm.
Khi mà các trạm đăng kiểm hiện cũng đang tồn đọng không ít phương tiện.
Đã 11 giờ, cuối giờ làm việc buổi sáng.
Thế nhưng điểm xử lý vi phạm qua camera trên tuyến cao tốc Hà Nội Lào Cai vẫn đông người đứng chờ.
Việc từ nơi sinh sống đến tận địa điểm phát sinh vi phạm để xử lý không phải là việc đơn giản đối với nhiều người.
Đặc biệt là khi việc đi lại của người dân được kiểm soát rất chặt chẽ.
Giữa các tỉnh thành để tránh nguy cơ lây lan dịch bệnh. Tôi đi từ Quảng Ninh lên đây đi từ 6 giờ sáng và đi từ lên đấy là hơn 200 cây. Giấy tờ tôi đã nộp cho các anh ấy bằng lái xe và đến ngày hẹn của tháng 5 lên, nhưng mà vì dịch quá tôi không.
Lên được. Thì bây giờ đến hôm nay thì tôi có điều kiện làm tất cả các xét nghiệm xong thì tôi lên để lấy lại bằng lái xe. Từ sáng giờ này em thấy cũng là khá là đông, là mấy chục người đợi đến từ 8 giờ sáng đến 11 giờ mới đến lượt. Hết giãn cách thì thấy cũng gọi là người ta tranh thủ đi xuống để xử lý vi phạm. Thì nó tình hình dịch dã thì người ta cũng bất tiện, cũng không muốn đi mấy. Nhằm giải quyết thủ tục nhanh gọn nhất cho người dân.
Tránh việc phải chờ quá lâu, đi lại nhiều lần gây mất thời gian, tốn kém chi phí.
Lực lượng cảnh sát giao thông tại đây đã tổ chức tăng thêm lực lượng xử lý.
Tăng bàn làm việc và hướng dẫn cụ thể đối với những trường hợp không nhất thiết phải đến địa điểm phát sinh vi phạm để chấp hành xử phạt.
Trong thời gian vừa qua, những số lượng tồn.
Trong cái thời gian mà người vi phạm mà trong cái thời đợt giãn cách mà không đến xử lý được thì những người vi phạm đã đến tương đối đông.
Trước tình hình đó thì đơn vị cũng bố trí thêm lực lượng và tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân làm sao nhanh nhất.
Để công tác về xử lý vi phạm hành chính để cho người dân đỡ phải chờ đợi trong việc xử lý vi phạm.
Tuy nhiên, trong những người vi phạm đến xử lý thì có một hai trường hợp thì cũng kêu là do khoảng cách địa lý vi phạm.
Tuyến đường quá dài đi qua 5 tỉnh.
Và 18 huyện, cái tuyến đường là 262 cây.
Đặc biệt là những người mà đi làm ăn xa và đi trên tuyến trong thời gian vừa rồi thì cũng bị vi phạm.
Cũng có thắc mắc về trong cái tình trạng là đi xử lý sai.
Thì cũng hướng dẫn cho người dân nếu mà về thì làm sao đó thì để đăng ký trên xử lý qua cái cổng dịch vụ công quốc gia.
Thời điểm này, các trạm đăng kiểm cũng ghi nhận tình trạng đông đúc do tồn đọng số lượng rất lớn phương tiện trong thời gian giãn cách.
Để tránh mất công đi lại nhiều lần, trước thời điểm đăng kiểm, người dân cần kiểm tra và tiến hành xử lý tất cả các lỗi vi phạm được thông báo trên hệ thống.
Tránh việc bị chặn đăng kiểm, đặc biệt là đối với những phương tiện mới có thời hạn đăng kiểm dài.
Vào lúc 7 giờ sáng qua, Hải đội biên phòng 2 Bộ đội biên phòng tỉnh Bến Tre nhận được tin báo của người dân có tàu BT 98046 TS hiệu Minh Phát.
Do ông Trịnh Văn Hải, trú tại ấp An Thới, xã An Thủy, huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre làm chủ, khi đang neo đậu cách bờ khoảng 12 hải lý thì bị chìm.
Lúc này trên phương tiện có 8 người và cần cứu nạn khẩn cấp.
Bộ đội biên phòng tỉnh Bến Tre chỉ đạo Ban Chỉ huy Hải đội Biên phòng 2 nhanh chóng điều động tàu cao tốc BP 169801 cùng 8 cán bộ chiến sĩ khẩn trương ra hiện trường thực hiện nhiệm vụ cứu nạn.
Đến 8 giờ cùng ngày, lực lượng cứu nạn Hải đội Biên phòng 2 đã tiếp cận được hiện trường, cứu vớt toàn bộ 8 thuyền viên trên phương tiện bị nạn và triển khai thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19, cung cấp lương thực, nước uống.
Hiện thì sức khỏe của 8 thuyền viên bị nạn đã ổn định.
Trước tình trạng một số lượng lớn người dân trở về từ vùng dịch sau khi các địa phương nới lỏng giãn cách xã hội, Bộ Y tế đã có công văn về việc áp dụng biện pháp phòng chống dịch đối với người về từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai và Long An.
Về việc cách ly đối với người về từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai và Long An, Bộ Y tế cho biết những người đã tiêm đủ liều vaccine COVID-19, thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử hoặc giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine của cơ quan có thẩm quyền cấp hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 6 tháng tính đến thời điểm về địa phương, có giấy ra viện, giấy xác nhận khỏi bệnh COVID-19 thì tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong vòng 7 ngày kể từ ngày về địa phương và luôn thực hiện thông điệp.
Những người tiêm chưa đủ liều vaccine phòng covid mười chín, thẻ vàng trên sổ sức khỏe điện tử hoặc giấy chứng nhận tiêm chủng của cơ quan có thẩm quyền cấp, thực hiện cách ly tại nhà nơi lưu trú 7 ngày kể từ ngày về địa phương, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong vòng 7 ngày tiếp theo và luôn thực hiện thông điệp 5K.
Những người chưa tiêm vaccine phòng COVID-19 thực hiện cách ly 14 ngày kể từ ngày về địa phương, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày tiếp theo và luôn thực hiện thông điệp 5K.
Tụ tập điều khiển xe với tốc độ cao, lạng lách đánh võng, gây mất trật tự công cộng, tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn cho người tham gia giao thông.
Những hành vi liên tục xuất hiện ngay cả trong những ngày thực hiện giãn cách xã hội, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Trước thực trạng trên, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông sử dụng đồng bộ nhiều giải pháp đấu tranh.
Tụ tập thành đám đông chở hai, chở ba, điều khiển xe với tốc độ cao, dàn hàng ngang, lạng lách, đánh võng, bốc đầu xe.
Những đối tượng này chủ yếu ở độ tuổi từ 14 đến 16, ở nhiều huyện thành phố trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc, thậm chí cả các địa phương lân cận như Tuyên Quang, Hà Nội, Thái Nguyên.
Những cái trường hợp này là thuộc vào những diện là đang là học sinh hay nữa là chưa có công ăn việc làm.
Một nữa là những đối tượng này có thể là những đối tượng không đi học hoặc là thường xuyên bỏ học.
Trốn học và có những cái hành động coi như cử chỉ và đua đòi, và thậm chí là chúng luyện những cái kỹ năng xem các cái phim hành động và các cái video trên clip để chúng thực hiện những cái động tác rất nguy hiểm cho người tham gia giao thông như là đánh võng, bốc đầu, đi dàn hàng ngang.
Thậm chí là những đối tượng này là không đội mũ bảo hiểm, xe không gương, gây mất an toàn cho chính bản thân các đối tượng và cho những người tham gia giao thông khác.
Để đối phó với lực lượng chức năng, nhiều trường hợp chủ động tháo biển số hoặc che biển số xe.
Ngay cả trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, các đối tượng vẫn cố tình vi phạm.
Điển hình mới đây, Công an huyện Tam Đảo đã bắt giữ 40 đối tượng điều khiển 20 xe mô tô dàn hàng ngang trên quốc lộ 2B lên thị trấn Tam Đảo.
Trong đó có 4 đối tượng là người Thái Nguyên đã vượt chốt kiểm dịch Đèo Nhe, địa phận giáp với thành phố Phúc Yên để vào Vĩnh Phúc.
Qua kiểm tra, các trường hợp trên đều không có giấy tờ phòng dịch theo quy định.
Nguyên nhân cái này là thứ nhất là cái ý thức của những cái trường hợp này bằng cái biện pháp thứ nhất là giáo dục gia đình.
Thứ hai là công tác tuyên truyền từ nhà trường tới gia đình về cái việc mà thắt chặt công tác quản lý cũng như là công tác xử lý đối với những trường hợp này còn rất nhẹ.
Như chẳng hạn đối với những trường hợp là dưới 16 tuổi là chúng ta chỉ xử phạt cảnh cáo.
Còn đối với những trường hợp mà từ đủ 16 tuổi đến dưới 18 tuổi thì chúng ta.
Chỉ xử phạt có 50% mức phạt theo quy định của luật đã quy định.
Từ đầu năm 2021 đến nay, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã phát hiện 13 vụ thanh thiếu niên tụ tập điều khiển xe vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Với gần 300 đối tượng, tạm giữ 178 phương tiện.
Trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục sử dụng đồng bộ nhiều giải pháp để đấu tranh với các hành vi vi phạm nêu trên.
Trong đó, tăng cường tuần tra kiểm soát công khai kết hợp với hóa trang, tuần tra cơ động trên các tuyến đường.
Hoặc lập chốt kiểm soát tại những tuyến đường trọng điểm để kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý ngay từ đầu khi có biểu hiện thanh thiếu niên tụ tập đua xe trái phép.
Đồng thời, thông qua mạng xã hội, hệ thống camera giám sát, camera của người dân để xác định thời gian, phương thức, thủ đoạn của cá nhân tụ tập.
Từ đó, chủ động lên sơ đồ các tuyến đường, địa điểm là nơi các đối tượng thường vi phạm trật tự an toàn giao thông để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thực hiện phương án số 03 của Bộ Công an và phương án số 536 của Công an tp Hà Nội về tăng cường phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong và sau dịch bệnh COVID-19.
Công an quận Nam Từ Liêm thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ ra quân tuần tra kiểm soát, phòng ngừa đấu tranh với các loại tội phạm hình sự trên địa bàn.
Công an quận Nam Từ Liêm đã thành lập hai tổ công tác gồm 24 cán bộ chiến sĩ thuộc các lực lượng cảnh sát hình sự, công an các phường, được trang bị đầy đủ phương tiện, trang thiết bị công cụ hỗ.
Các tổ công tác được phân công tuần tra kiểm soát thường xuyên tại các địa bàn công cộng diễn ra sự kiện văn hóa chính trị, địa bàn trọng điểm phức tạp về các loại tội phạm, địa bàn tập trung nhiều khu đô thị, trung cư, cơ quan doanh nghiệp, trường học, tuyến đường liên tuyến liên quận huyện.

công an quân tp hà nội đã tổ chức lễ gia quân tuần tra kiểm soát thường xuyên tại các địa bàn công cộng diễn ra sự kiện văn hóa chính trị

Công an các huyện, thành phố, thị xã trên địa bàn luôn chú trọng làm tốt công tác phòng chống lụt bão, cứu hộ cứu nạn sát với tình hình thực tế. Đồng thời, trang bị cho công an các huyện, thành phố, thị xã, lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy nhiều cano, xuồng máy có công suất lớn và hàng nghìn phao cứu sinh cùng áo phao chuyên dụng để chủ động triển khai nhiệm vụ ứng cứu khi cần thiết.

Có phương án di rời dân, cắm các biển cảnh báo vùng nguy hiểm đảm bảo an toàn cho người dân khi có tình huống xảy ra, đồng thời sẵn sàng cơ động lực lượng để thực hiện nhiệm vụ. Cùng với chuẩn bị nguồn lực theo phương châm 4 tại chỗ, để tạo thế chủ động trong ứng phó với bão lũ, bên cạnh trang bị đầy đủ các phương tiện, thiết bị phục vụ nhiệm vụ, Công an tỉnh còn tập trung làm tốt công tác tập huấn, nâng cao kỹ năng vận hành các phương tiện đường thủy và các kỹ năng cứu hộ cứu nạn cần thiết cho cán bộ chiến sĩ tại các đơn vị.